Tin an ninh trật tự, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai hiện đang tạm giữ hình sự Lê Đình Khương.
Và đang tiếp tục truy bắt Hồ Lê Phương cùng chú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi giết người.
Ngoài ra, cơ quan công an cũng tạm giữ hình sự 8 đối tượng để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng và không tố giác tội phạm.
Theo điều tra ban đầu, Phương và Võ Thế Duy có mâu thuẫn và từng xô xát nhưng chưa gây ra hậu quả.
Đến ngày 31 tháng 10, Phương cùng với 9 đối tượng đã đến điểm hẹn với Duy để giải quyết mâu thuẫn.
Khi Võ Hồng Hiệp thuộc nhóm của Duy nhìn thấy Phương liền cầm khúc cây đuổi đánh.
Thế vậy Phương dừng xe rồi cầm dao xông đến đâm Hiệp ba nhát.
Khương thấy vậy cũng xông vào hỗ trợ Phương. Hiệp được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Hiện công an Đồng Nai đang tiếp tục mở rộng điều tra truy bắt Phương và các đối tượng còn lại.
Liên quan đến vụ đâm vợ tử vong tại trụ sở Tòa án Nhân dân.
Huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can Dư Văn Thanh, chú tại huyện Lục Ngạn về hành vi giết người.
Như tin đã đưa vào trưa ngày 30 tháng 10 tại trụ sở Tòa án Nhân dân huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Thanh đã dùng dao để sẵn trong người đâm nhiều nhát vào người vợ là chị Lưu Thị Hiền.
Khiến chị tử vong và bố vợ là ông Lưu Văn Lửu bị thương nặng.
Sau khi gây án, Thanh đã đến cơ quan công an để đầu thú và giao nộp hung khí gây án.
Quá trình điều tra vụ việc, cơ quan công an xác định trong quá trình chung sống giữa hai vợ chồng Xanh.
Nảy sinh nhiều mâu thuẫn và ly thân từ năm hai nghìn mười.
Cũng trong năm đó, Thanh vay tiền của ông Lưu.
Mặc dù ông Lừu đã nhiều lần đòi nhưng Thanh chưa trả nên ông đã gửi đơn lên tòa án để giải quyết.
Đến ngày 30 tháng 10, khi ba người cùng đến tòa án để giải quyết thì xảy ra mâu thuẫn cãi.
Dẫn đến việc Thanh dùng dao nhọn gây ra vụ thảm án.
Tình trạng buôn bán, vận chuyển, tàng trữ và sử dụng pháo nổ lại diễn biến phức tạp.
Các đối tượng sử dụng mọi cách thức, thủ đoạn tinh vi để thực hiện hành vi.
Và nhằm ngăn chặn xử lý tội phạm liên quan đến pháo nổ, bảo đảm cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Công an tỉnh Nghệ An đã chủ động triển khai sớm các biện pháp đấu tranh quyết liệt.
Gần 2 tấn pháo nổ được công an huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An thu giữ vào ngày 24 tháng 10 năm 2021.
Đây là kết quả sau khi đơn vị phá chuyên án, bắt giữ 4 đối tượng vì hành vi buôn bán vận chuyển trái phép pháo nổ.
Số pháo trên được các đối tượng tập kết trên địa bàn huyện Diễn Châu.
Lúc vận chuyển bằng ô tô đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Số pháo đó thì tôi mua của các nhà xe bên Lào về.
Rồi dùng xe của mình vận chuyển đến nơi.
Cất rồi chờ đến gần Tết bán ra.
Còn đây là đối tượng Nguyễn Thị Thuận đã có tiền sự về hành vi tàng trữ pháo nổ.
Thuận bị công an Nghệ An bắt khi đang trên đường vận chuyển 47 kg pháo để giao cho khách hàng.
Thuận và ba đối tượng khác bị bắt giữ cùng một ngày vì hành vi buôn bán vận chuyển pháo nổ trái phép với tổng trọng lượng hơn 130 kg.
Theo kế hoạch phòng chống các hành vi vi phạm về pháo trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm.
Công an Nghệ An đã xác định tất cả các địa phương là địa bàn trọng điểm để tập trung đấu tranh.
Một bộ phận rất nhỏ bà con nhân dân thì vẫn đang còn tâm lý chủ quan và vẫn cứ theo cái nếp cũ là thích đốt pháo trong đêm giao thừa, mặc dù biết là vi phạm pháp luật.
Thì chúng tôi cho rằng trong cái thời điểm hiện nay, nhất là như năm nay và năm vừa rồi thì tình hình dịch bệnh Covid diễn biến phức tạp.
Đời sống nhân dân thì có nhiều khó khăn.
Thì chúng tôi cũng đề nghị bà con nhân dân là hết sức hợp tác, cộng tác với lực lượng chức năng, trong đó có lực lượng công an, làm tốt cái công tác phòng chống việc sản xuất, vận chuyển, tàng trữ, buôn bán, sử dụng các loại pháo.
Từ ngày 1 tháng 10 đến nay, sau một tháng triển khai kế hoạch, Công an Nghệ An đã bắt giữ 8 vụ, 12 đối tượng vi phạm pháp luật về pháo, thu giữ gần 2,2 tấn pháo.
Bên cạnh công tác đấu tranh, bắt giữ, công an các đơn vị địa phương còn đẩy mạnh công.
Tuyên truyền về pháo, lồng ghép với tuyên truyền thu hồi vũ khí, vật liệu nổ đã cho thấy sự vào cuộc tích cực của lực lượng công an.
Thực hiện kế hoạch của Công an tỉnh về tăng cường đấu tranh phòng chống các loại tội phạm về pháo.
Sau khi tiếp nhận kế hoạch thì công an huyện Nghi Lộc đã xây dựng kế hoạch triển khai trên địa bàn toàn huyện, đồng thời tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện.
Cũng xây dựng một cái kế hoạch để huy động tất cả các ban ngành cùng vào cuộc để đấu tranh phòng chống với các pháo.
Tăng cường công tác tuyên truyền, vận động nhân dân không tham gia về các hành vi mua bán, tàng trữ và sử dụng pháo nổ.
Để ngăn chặn tình trạng buôn bán vận chuyển sử dụng pháo nổ trái phép, từ nay đến cuối năm, công an các đơn vị địa phương trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Sẽ triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để nắm tình hình toàn diện tại các tuyến, địa bàn, lĩnh vực quản lý.
Kịp thời phát hiện, điều tra, khám phá các đường dây, ổ nhóm đối tượng phạm tội, sản xuất, mua bán, tàng trữ, vận chuyển trái phép các loại pháo.
Kiên quyết áp dụng biện pháp ngăn chặn tạm giữ, tạm giam đối với những đối tượng khi có đủ điều kiện để răn đe, phòng ngừa chung.
Tại khu phố 5, thị trấn Liên Hương, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Sáng nay ngày 2 tháng 11 năm 2021, lãnh đạo Công an tỉnh Bình Thuận đã đến Công an huyện Tuy Phong chỉ đạo điều tra vụ việc.
Theo đơn tố cáo của một cô gái sinh năm 2006, nhân viên quán karaoke tại thôn 1 xã Bình Thạnh, huyện Tuy Phong.
Vào lúc 17 h ngày 31 tháng 10, tại quán karaoke trên, một nhóm đối tượng sau khi tổ chức ăn nhậu và hát karaoke tại quán.
Thì có một đối tượng đặt vấn đề để đi qua đêm, tuy nhiên cô gái không đồng ý.
Sau đó nhóm đối tượng này đã khống chế và đưa cô gái lên xe ô tô đưa đến khách sạn tại khu phố 5 thị trấn Liên Hương.
Tại đây một đối tượng đã đưa cô gái vào phòng và thực hiện hành vi hiếp dâm.
Công an huyện Tuy Phong đã khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc, tiến hành trích xuất camera lấy lời khai người bị hại và những người có liên quan.
Đồng thời khám nghiệm hiện trường thu giữ vật chứng và đưa bị hại đi giám định pháp y.
Qua xác minh được biết các đối tượng gồm Lê Anh Tuấn, sinh năm 1981, ngụ tỉnh Quảng Bình, là phó giám đốc của một công ty tại tỉnh Bình Thuận.
Trương Đình Vinh, sinh năm 1989, khu phố 8 Liên Hương, Tuy Phong, Bình Thuận.
Nguyễn Văn Hùng, sinh năm 1980, trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Nguyễn Văn Chiến, sinh năm 1995, ngụ tỉnh Hà Tĩnh và đối tượng tên Sơn, chưa rõ địa chỉ.
Các đối tượng này đã khống chế và đưa cô gái sinh năm 2006 lên xe đến khách sạn.
Trong đó đối tượng Lê Anh Tuấn là người đã khống chế và thực hiện hành vi giao cấu trái ý muốn với cô gái này.
Trước tính chất nghiêm trọng của vụ việc, với hành vi côn đồ xem thường pháp luật của các đối tượng và gây bức xúc trong dư luận.
Lãnh đạo công an tỉnh đã chỉ đạo cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phong phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ.
Phải khẩn trương điều tra làm rõ hành vi bắt giữ người trái pháp luật và hiếp dâm người dưới 16 tuổi của các đối tượng.
Kịp thời đưa các đối tượng ra truy tố trước pháp luật, tuyệt đối không để lọt tội phạm, với phương châm không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Thể hiện tính nghiêm minh của pháp luật nhằm răng đe phòng ngừa chung.
Vào đêm qua ngày 1 tháng 11, Ủy ban nhân dân xã Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm đã ra thông báo về tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn xã.
Yêu cầu các chợ trung tâm thương mại, hộ kinh doanh vải tạm dừng hoạt động kể từ ngày 2 tháng 11 để phòng chống dịch cho đến khi có thông báo mới.
Trong khi đó, các cửa hàng ăn uống chỉ được bán mang về từ ngày 2 tháng 11 đến ngày 7.
Trước đó, như thông tin được đăng tải trên các phương tiện truyền thông, ngày 1 tháng 11, sau khi xuất hiện một ca F0 ở thôn 4.
Lực lượng chức năng xã Ninh Hiệp đã phối hợp với Trung tâm Y tế huyện Gia Lâm tiến hành truy vết.
Thực hiện phong tỏa cách ly đối với các trường hợp liên quan, đưa 7 F1 đi cách ly tập trung.
Và trước tình hình dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp như hiện nay.
Ubnd tp Hà Nội vừa ban hành các biện pháp áp dụng chung cho toàn thành phố, tương ứng cấp độ dịch cấp 2.
Theo đó, đối với các nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, Hà Nội cho phép bán hàng tại chỗ và không quá 50% công suất chỗ ngồi.
Đảm bảo giãn cách và đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Bên cạnh đó, thành phố Hà Nội yêu cầu các hoạt động trong nhà và ngoài trời không tập trung quá 30 người.
Trong trường hợp tổ chức trực tiếp phải.
Tính đến sáng nay ngày 2 tháng 11, toàn thành phố Hà Nội có 33 điểm đang bị phong tỏa, 6 chùm ca bệnh phức tạp.
Tại thành phố Đà Nẵng, sau khi dịch bệnh COVID-19 cơ bản được kiểm soát nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Hoạt động vận tải hành khách, hàng hóa đã được tăng tần suất lên gấp nhiều lần so với trước đây.
Song song với đó thì các biện pháp phòng dịch cũng được tăng cường hơn nữa để đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Sau gần 6 tháng mắc kẹt tại thành phố Đà Nẵng, bà Tra Thị Thừa vô cùng vui mừng vì đã mua được vé tàu để về thành phố Quy Nhơn.
So với nhiều quy định nghiêm ngặt như trước đây, bà cảm thấy các thủ tục mua vé và khai báo đã đơn giản hơn rất nhiều.
Và cũng có nhiều chuyến tàu hơn cho bà lựa chọn.
Nghe Đà Nẵng là kiểm soát được dịch là mừng quá, muốn về, nhưng mà xe tải, xe khách không có.
Chờ miết đến nay mới có được.
Tàu để về nhưng mà cũng chờ tiêm mũi 2 mà lâu quá, tiêm được mũi 1 rồi cái xong là đi về. Tại.
Đà Nẵng một ngày có 3 đôi tàu chạy tuyến Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh và một đôi tàu chạy tuyến Đà Nẵng - Thành phố Hồ Chí Minh.
Số lượng khách xuống ga Đà Nẵng ổn định từ 300 đến 400 khách một ngày.
Đơn vị cũng đã đẩy mạnh việc mua vé trực tuyến, hạn chế tiếp xúc trực tiếp và thực hiện nghiêm các biện pháp phòng dịch.
Về cái biện pháp chống dịch thì hiện nay.
Bên ngành cũng đã bố trí trên các đoàn tàu thì có một khoang riêng để dành cho khách ở vùng 4 là vùng dịch.
Còn công tác đón tiếp khách tại Đà Nẵng thì chúng tôi sẽ tổ chức là cho hành khách khai báo y tế điện tử.
Trên cái app PC Covid và đo thân nhiệt, kiểm soát các cái triệu chứng thấy ho, sốt nghi ngờ.
Thì chúng tôi sẽ cho kiểm tra test nhanh.
Còn tại sân bay quốc tế Đà Nẵng, đơn vị cũng đã tăng dần tần suất các chuyến bay trên nhiều đường bay nội địa.
Những quy định đối với hành khách cũng đã được nới lỏng, không yêu cầu xét nghiệm với người đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Chỉ xét nghiệm với hành khách tiêm một mũi hoặc chưa tiêm.
Đồng thời hành khách chỉ cần khai báo điện tử trên PC Covid.
Việc này đã đơn giản hóa các thủ tục và tạo điều kiện thuận lợi hơn cho việc di chuyển của người dân.
Tuy nhiên, cùng với việc nới lỏng yêu cầu với hành khách tăng tần suất chuyến bay.
Thì việc phòng dịch tại sân bay cũng được tăng cường hơn nữa. Sẽ tiếp tục tăng cường các biện pháp kỹ thuật để nhằm kiểm soát và đối phó tốt hơn nữa cái tình hình dịch bệnh. Chẳng hạn như là sẽ triển khai trang bị đầu tư cái hệ thống tầm nhiệt từ xa. Đối với hành lý ký gửi thì chúng tôi cũng sẽ trang bị những cái buồng khử khuẩn bằng tia UV tại các cái bề mặt mà hành khách thường xuyên tiếp xúc, ví dụ như quầy thủ tục, rồi các tay nắm cửa.
Thang máy, thang cuốn, các vị trí cửa ra vào tàu bay thì sẽ tăng cường cái phủ kháng khuẩn.
Riêng tại bến xe trung tâm Đà Nẵng, do chưa có sự thống nhất giữa các địa phương.
Và khó kiểm soát việc bắt trả khách dọc đường.
Nên vận tải hành khách liên tỉnh bằng đường bộ gần như vẫn chưa hoạt động.
Thành phố Đà Nẵng đang nỗ lực tạo mọi điều kiện thuận lợi để phục vụ nhu cầu di chuyển của người dân.
Tuy nhiên vẫn đảm bảo siết chặt công tác phòng chống dịch.
Trong thời gian tới, các đơn vị kinh doanh vận tải sẽ nhanh chóng khôi phục 100% tần suất hoạt động.
Để đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân, đồng thời góp phần vào sự khôi phục kinh tế xã hội của địa phương.
Bản tin tiếp tục với những thông tin kinh tế đáng chú ý khác.
Để phục vụ nhu cầu tiêu dùng tăng cao vào dịp cuối năm thì tình hình buôn lậu cũng gia tăng.
Đối tượng dùng mọi thủ đoạn để nhập lậu.
Hàng từ biên giới vào nội địa tiêu thụ.
Mới đây, đối tượng vừa tập kết về căn nhà thuê gần 10.000 chai hộp mỹ phẩm nhập lậu.
Thì bị tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang phát hiện bắt giữ.
Ngày 1 tháng 11, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh phối hợp với công an phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc.
Đột xuất kiểm tra hành chính hộ kinh doanh Homestay Villa.
Tại địa chỉ số 351 đường Hoàng Diệu, khóm Châu Long 3, phường Châu Phú B.
Do ông Lý Phú Quế trú tại địa chỉ trên làm đại diện.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện bên trong nhà có chứa 9.840 chai tuyếp, hũ, hộp, ống mỹ phẩm và dầu các loại.
Có nhãn mác nước ngoài, trị giá lô hàng khoảng 300 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Lê Hoàng Hiệp, chú huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Người thuê căn nhà thừa nhận là chủ sở hữu số hàng hóa trên.
Không xuất trình được hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính đối với ông Hiệp.
Và tạm giữ toàn bộ số hàng hóa, bàn giao cho phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh.
Tiếp tục điều tra xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Hạt trưởng hạt kiểm lâm huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Đã điều tra làm rõ hai đối tượng dùng súng săn bắn chết 5 cá thể voọc chà vá quý hiếm.
Sau khi thời gian khẩn trương điều tra từ chiếc xe máy để lại hiện trường.
Hạt kiểm lâm Ba Tơ đã đấu tranh và làm rõ đối tượng là Phạm Văn A Long.
Và Phạm Văn Tên cùng chú thôn Trà Nô, xã Ba Tô, huyện Ba Tơ.
Trước đó, trong lúc tuần tra tại khu vực rừng Con Dốc, xã Ba Trang, huyện Ba Tơ.
Thuộc lâm phần của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Ba Tơ.
Lực lượng công an xã phối hợp kiểm lâm địa bàn đã phát hiện hai đối tượng trên.
Dùng súng tự chế săn bắn thú rừng và tiến hành truy bắt.
Tuy nhiên các đối tượng đã bỏ chạy vào rừng.
Tại hiện trường thu giữ 5 cá thể voọc chà vá chân xám đã bị bắn chết.
Có trọng lượng từ 8 đến 15 kg một cá thể cùng một số tăng vật khác.
Thưa quý vị, có nhiều nguyên nhân, trong đó có nguyên nhân từ áp lực thiếu hụt nguồn nhân công.
Khi cà phê bước vào thu hoạch chính vụ.
Do vậy, nhiều bà con nông dân trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đã vội vã thu hái cà phê.
Khi mà tỷ lệ quả xanh chiếm trên 70%.
Điều này ảnh hưởng xấu đến nhiều mặt, trong đó đáng lo ngại nhất là làm giảm.
Giá trị và chất lượng của hạt cà phê trên thị trường trong nước.
cũng như là cà phê
Hiện nay, Đắk Lắk đang bắt đầu bước vào thu hoạch vụ cà phê năm 2023.
Nhiều nơi diện tích cà phê vẫn còn rất xanh non.
Tuy nhiên, một số vùng đã chín lác đác.
Nhiều bà con nông dân đã thu hái khi tỷ lệ quả chín rất thấp.
Ghi nhận tại vườn cà phê của anh Nguyễn Duy Thảo ở huyện Crong Năng.
Anh bắt đầu thuê nhân công thu hái khi tỷ lệ quả xanh trên cây chiếm hơn 70%.
Vườn của chúng tôi bây giờ bắt đầu vô vụ thu hái.
Do là đợt này là phải hái trước để cho có nhân công đồ cho nó dễ dàng.
Chứ còn nếu mà để mà theo như vô vụ là nhân công ở đây nó khó lắm.
Đó là tôi cũng biết là năng suất nó giảm sút và chất lượng nó kém đi.
Nhưng vì do tình hình khó khăn của nông dân chúng tôi.
Thiếu hụt nhân công, áp lực để giải quyết kinh tế gia đình.
Hay lo ngại nạn trộm cắp lại xảy ra.
Đây được xem là những lý do dẫn đến.
Việc bà con nông dân vội vàng thu hái cà phê sớm.
Điều này không chỉ ảnh hưởng đến năng suất của những năm tiếp theo.
Mà còn làm giảm giá trị của hạt cà phê trên thị trường.
Khi mà chúng ta hái tỷ lệ quả xanh cao.
Thì cái năng suất nó sẽ giảm hơn so với là cái chúng ta hái chín.
Thì thường thường nông dân chúng ta nói là nếu mà hái chín mà tỷ lệ cỡ 70-80% đổ lên.
Thì Thành đạt rất là cao.
Nhưng mà nếu chúng ta mà hái dưới tỷ lệ của 50% thì thành mất rất là nhiều.
Thì chúng tôi cũng đã có nhiều cái nghiên cứu về cái thành mà trong quá trình hái sanh.
Thì đó là cái về mất sản lượng trực tiếp của người nông dân.
Tuy nhiên nếu chúng ta bởi duy trì này thì chúng ta khi sản lượng.
Khi chất lượng hái quả xanh nhiều quá thì dẫn đến là cái thương hiệu cà phê của Việt Nam ngày càng giảm đi.
Thì khi mà thương hiệu giảm đi thì chắc chắn rằng là cái giá trị của chúng ta giảm đi.
Đắk Lắc hiện có khoảng 210.000 hectare cà phê.
Tổng sản lượng vụ mùa năm 2020 đạt khoảng 557 tấn.
Trong đó, sản lượng cà phê quả xanh thu hái hàng năm vẫn còn cao.
Để hạt cà phê đạt giá trị, chất lượng tốt thì phải được thu hái khi tỷ lệ quả chín trên cây đạt từ 75% trở lên.
Đối với loại cà phê đặc sản và cà phê chất lượng cao phải đạt 95% quả chín trở lên khi thu hái.
Trong xu thế hội nhập và xây dựng thương hiệu cà phê Đắk Lắk nói riêng.
Cà phê Việt Nam nói chung, cần phải thực hiện nhiều biện pháp đồng bộ.
Trong đó, thu hái cà phê đạt tỷ lệ quả chín cao là mắt xích quan trọng.
Để từng bước nâng giá trị của hạt cà phê trên thị trường nội địa và quốc tế.
Ngày hôm nay, mặt hàng ga lại tăng đến mức giá kỷ lục, tăng thêm 17.000 đồng với một bình ga loại 12 kg.
Như vậy, người tiêu dùng phải chi trả nửa triệu đồng sau 9 lần tăng giá liên tiếp.
Từ đầu năm đến nay, giá ga tăng đến 9 lần.
Lần tăng cao nhất là vào đầu tháng 10 lên 440.000 đến 450.000 đồng một bình 12 kg.
giờ thay một bình ga tăng đến chín lần
Người dùng phải chi gần nửa triệu đồng.
Thậm chí các sản phẩm như Ga Pacific, Vimexco Ga và City Petro đều tăng giá.
Giá bán lẻ đến người tiêu dùng vượt 501.000 đồng một loại bình 12 kg, 536.000 đồng loại bình 12 kg nhựa vip.
Giá ga trong nước tăng cao do giá nhiên liệu trên thế giới tăng.
Trong khi nhu cầu sử dụng ga sưởi ấm vào mùa đông cũng tăng mạnh.
Cảng vụ hàng không miền Bắc.
Cho biết vào lúc 7 giờ 20 phút sáng nay, mùng 2 tháng 11.
Chiếc Airbus A321 neo mang số đăng ký là VNA222 thực hiện chuyến bay từ Hà Nội đi Phú Quốc.
Được xe kéo ra khỏi vị trí đỗ để khởi hành.
Trong quá trình đẩy máy bay ra đường lăn thì cánh đuôi máy bay Airbus A321 neo.
Đã va vào buồng lái máy bay Airbus A320.
Số đăng ký là VNA 590 đang đỗ bên cạnh.
Vụ va chạm khiến chiếc Airbus A321 neo bị móp nhẹ mép thăng bằng ngang cánh đuôi.
Còn chiếc Airbus A321 số đăng ký VNA590 bị xây xước phần buồng lái.
Đại diện Cảng vụ Hàng không miền Bắc đã lập biên bản.
Đình chỉ hai máy bay và các cá nhân có liên quan, đồng thời lập tổ điều tra để làm rõ vụ việc.
Sau sự cố này, hành khách đã được di chuyển sang máy bay khác để tiếp tục thực hiện chuyến bay này.
Còn hai chiếc máy bay này phải tạm dừng lại.
Để các cơ quan chức năng tiến hành kiểm tra hiện trường, xác minh làm rõ.
Theo phụ lục phân loại sự cố hàng không do Cục Hàng không ban hành.
Mức độ nghiêm trọng của vụ việc này đã đủ yếu tố để xếp vào mức B, sự cố nghiêm trọng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam Trần Minh Chiến.
Trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang về tội cố ý gây thương tích.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, trước đó Trần Minh Chiến và cha ruột của mình là ông Trần Minh Cảnh.
Có mâu thuẫn với nhau trong cuộc sống gia đình.
Trong cuộc nhậu với hàng xóm, ông Cảnh đã nhờ Quách Văn Nhí và Nguyễn Quốc Vinh sang khuyên bảo và dạy dỗ con mình.
Ngày 20 tháng 10, sau khi nhậu xong, ông Cảnh cùng Nhí và Vinh về đến nhà của mình thì thấy Chiến cũng vừa về đến nhà.
Thấy vậy Nhí đi đến đứng đối diện với Chiến mắng và rồi dùng tay tát vào mặt Chiến.
Bị đánh vô cớ, Chiến đi thẳng.
Vào trong nhà lấy một con dao bấm đâm vào vùng bụng của Nhí nhiều nhát gây thương tích nặng.
Nhí được mọi người đưa đi cấp cứu tại bệnh viện với tỷ lệ thương tích là 26.
Cục Viễn thông thuộc Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết là người dùng cần cảnh giác khi nhận cuộc gọi từ đầu số quốc tế.
Theo Cục Viễn thông cho biết, những cuộc gọi từ đầu số nước ngoài thường là nháy máy để người dùng gọi lại.
Phát sinh cước viễn thông ngoài ý muốn hoặc là có mục đích lừa đảo.
Để bảo vệ quyền lợi và tránh thiệt hại không đáng có, Cục Viễn thông khuyến cáo người sử dụng cần lưu ý một số điểm sau.
Các cuộc gọi, tin nhắn từ quốc tế về sẽ hiển thị dấu cộng hoặc 00 ở đầu và hai số tiếp theo không phải là 84, mã nước Việt Nam.
Đối với các cuộc gọi giả danh công an, viện kiểm sát, ngân hàng hoặc thông báo có quà từ bưu điện.
Người dùng tuyệt đối không thực hiện bất cứ yêu cầu nào.
Người dùng cũng không chuyển tiền hoặc cung cấp thông tin.